Sau khi nhận thông tin một số quốc gia thành viên NATO có thể đưa quân tới hỗ trợ Ukraine.
Nga đã cảnh báo nếu điều này xảy ra sẽ gây ra hậu quả nguy hiểm và có khả năng dẫn tới.
Xung đột trực diện giữa Nga và NATO. Trong khi đó, Tổng thư ký NATO lại tuyên bố.
Liên minh này không có kế hoạch triển khai quân tới Ukraine.
Theo đó, từ khi xung đột Ukraine nổ ra, NATO đã tích cực hỗ trợ Ukraine thông qua các gói.
Viện trợ tài chính và vũ khí. Tuy nhiên, liên minh này vẫn giữ lập trường không can thiệp trực.
Tiếp bằng quân đội. Trước đó, theo hãng tin Sputnik, vào ngày 9 tháng 5, Thủ tướng Ba Lan.
Donald Tusk cho biết một số binh sĩ thuộc Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đang được.
Triển khai ở Ukraine để trợ giúp Kiev trong cuộc xung đột với Nga. Ông Tusk xác nhận với
Các phóng viên rằng NATO ngày nay đang giúp đỡ nhiều nhất có thể. Nếu không có sự giúp đỡ của
NATO, Ukraine sẽ không thể tự vệ được lâu như vậy và có một số quân.
Nhân ở đó, ý ông là binh lính, các quan sát viên và kỹ sư. Thủ tướng Ba Lan không nêu chi tiết về.
Số lượng binh sĩ hoặc quốc gia NATO nào đã điều động quân đến Ukraine. Tuy nhiên, cùng ngày,
NATO lại tuyên bố dứt khoát không gửi quân tới Ukraine. Theo đó, ông Stoltenberg nhấn mạnh.
Phía Ukraine không yêu cầu liên minh triển khai quân mà yêu cầu tăng cường hỗ trợ.
Đạn dược và pháo tấn công. Liên minh này cũng không có kế hoạch trực tiếp tham gia vào cuộc.
Xung đột ở Ukraine. Theo ông Stoltenberg,
Chưa yêu cầu các nước phương Tây triển khai binh lính tới Ukraine. Kể từ đầu năm nay, Tổng thống Pháp.
Emmanuel Macron liên tục nói rằng phương Tây không loại trừ kịch bản triển khai lực lượng quân sự.
Đến Ukraine để hỗ trợ huấn luyện cho quân đội Kiev. Gần đây nhất, ông tuyên bố Pháp có thể gửi quân.
Đến Ukraine trong trường hợp Nga phá vỡ phòng tuyến của Ukraine và Kiev đề nghị giúp đỡ.
Ý tưởng của ông Macron đã vấp phải những ý kiến trái chiều, trong khi hầu hết đồng minh phương.
Tây phản đối việc đưa quân đến Ukraine. Một số nước, trong đó có Lithuania,
Estonia ủng hộ quan điểm của nhà lãnh đạo Pháp. Các nước như Mỹ, Đức lo ngại rằng việc.
Triển khai quân ở Ukraine có thể dẫn đến xung đột trực tiếp với Nga và kéo theo thế chiến.
Ngoại trưởng Hungary Peter Szijjarto hồi đầu tháng đã cảnh báo rằng việc triển khai quân của NATO.
Tới vùng chiến sự cuối cùng có thể châm ngòi cho một cuộc chiến tranh hạt nhân toàn diện.
Đây cũng là điều mà Tổng thống Mỹ Joe Biden và Tổng thống Nga Vladimir Putin cảnh báo có thể.
Dẫn đến xung đột trực diện giữa hai bên và có thể là ngòi nổ.
Cho Thế chiến thứ ba. Trước đó, trong bài phát biểu dài 8 phút tại lễ duyệt binh kỷ niệm ngày chiến thắng 9 tháng 5 trong Thế
Chiến 2, Tổng thống Putin khẳng định Nga sẽ làm mọi thứ trong khả năng để ngăn ngừa xung đột toàn.
Cầu, thế nhưng sẽ không chấp nhận bất cứ mối đe dọa nào nhằm vào quốc gia này.
Để ngăn chặn những suy đoán về chủ đề này, NATO được cho là sẽ chính thức phản đối việc.
Gửi quân tới Ukraine bằng một tuyên bố chính sách tại hội nghị thượng đỉnh của khối Washington vào.
Tháng 7. Hầu hết các quốc gia phương Tây đều gợi ý rằng.
Thay vì thảo luận về việc triển khai quân, khối này nên tập trung vào hỗ trợ quân sự và.
Tài chính cho Ukraine. Trong khi NATO đã cung cấp hàng tỷ USD viện trợ, Kiev vẫn phàn nàn rằng cần.
Nhiều hơn nữa và đổ lỗi cho tình trạng thiếu đạn dược là nguyên nhân gây ra tổn thất trên chiến.
Trường. Sau những thông tin trên, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov mới đây tiếp tục tái.
Khẳng định lập trường của Nga trước khả năng các nước NATO điều quân tới Ukraine. Theo ông Peskov,
Sự can thiệp trực tiếp trên thực địa của quân đội các nước NATO vào cuộc xung.
Đột tại Ukraine có thể gây ra mối nguy hiểm to lớn và Nga coi đây là một hành động khiêu khích nghiêm.
Trọng. Ông Peskov nhấn mạnh, tuyên bố của một số đại diện các nước phương Tây mà cụ thể là tuyên.
Bố của Tổng thống Pháp Macron, Ngoại trưởng Anh Cameron và cả đại diện Thượng viện Mỹ đều.
Đã nói về sự sẵn sàng và thậm chí có ý định điều động lực lượng vũ trang đến Ukraine.
Tức là thực sự đưa binh sĩ NATO ra đối đầu với quân đội Nga. Đây là một mức độ leo thang hoàn.
Toàn mới, chưa từng có và tất nhiên cần có sự quan tâm đặc biệt và các biện pháp đặc biệt.
Qua ghi nhận, phản ứng của Nga được đưa ra trong bối cảnh xuất hiện nhiều tiếng nói trong NATO về.
Khả năng đưa quân đội đến hỗ trợ cho Ukraine. Trên thực tế, Moscow đã nhiều lần cảnh báo rằng.
Sự hiện diện của quân đội NATO ở Ukraine có thể sẽ dẫn đến một cuộc đối đầu trực tiếp giữa Nga.
Và liên minh do Mỹ đứng đầu. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharov cho biết nếu quân
Đội nước này xuất hiện ở khu vực xung đột, họ chắc chắn sẽ trở thành mục tiêu của quân đội Nga.
Bộ Ngoại giao Nga cảnh báo chính quyền Ukraine và các nhà tài trợ phương Tây rằng hành.
Vi liều lĩnh của họ đang đẩy xung đột Ukraine đến mức tới hạn và bùng nổ.
Liên quan đến tình hình chiến sự giữa Nga và Ukraine, những tuần gần đây,
Việc Nga không kích ồ ạt đã khiến Ukraine gặp nhiều khó khăn.
Giới chức Ukraine hôm 8 tháng 5 thông báo họ đang chuẩn bị áp dụng biện pháp cắt điện.
Luân phiên trên cả nước sau khi Nga thực hiện một cuộc tập kích lớn bằng tên lửa trong đêm.
Gây tổn thất đáng kể cho cơ sở hạ tầng của Ukraine.
Cơ quan cung cấp năng lượng quốc gia của Ukraine thông báo việc cắt điện có thể xảy.
Ra trên khắp Ukraine từ 18 giờ đến 23 giờ. Thông báo được đăng tải trên mạng xã hội Telegram.
Theo thông cáo, nguyên nhân được đưa ra là tình trạng thiếu điện trong hệ thống điện lực.
Đến nay, Ukraine có chút hy vọng sẽ đạt được bước tiến mới khi các lực lượng nước này tiếp tục.
Nhận được nguồn cung cấp vũ khí và thiết bị mới để tiếp tục chiến đấu với các lực lượng của Nga.
Mới đây, đặc phái viên EU đồng ý dùng lợi nhuận.
Từ tài sản Nga để giúp quân đội Ukraine. Cụ thể, chính phủ Bỉ cho biết đại sứ các nước.
Liên minh châu Âu EU hôm 8 tháng 5 đã nhất trí sử dụng khoản lợi nhuận từ các tài sản ngân hàng.
Trung ương Nga bị đóng băng ở EU để phục vụ hoạt động quốc phòng của Ukraine.
Bốn nguồn tin ngoại giao EU cho hay, các bộ trưởng của khối vẫn cần phê chuẩn văn bản pháp lý với.
Nội dung đưa 90% số lợi nhuận trên vào một quỹ do EU quản lý để viện trợ quân sự cho Ukraine.
10% còn lại sẽ viện trợ cho Kiev.
Theo các hình thức khác. Dù vậy, do sự thiếu ổn định của các nguồn viện trợ trong tương lai.
Một số nhà phân tích đã đặt câu hỏi về thành công mà Ukraine thực sự có thể đạt được trước Nga.
Một quốc gia đã chuyển ngành công nghiệp quốc phòng sang chế độ thời chiến.
Theo các nhà phân tích, nếu như viện trợ bổ sung cho phép Ukraine tiếp tục chiến đấu với lực lượng.
Nga trong thời gian ngắn, thì chiến thắng là điều khó có thể xảy ra. Hơn nữa, vẫn cần phải xem xét.
Cách Ukraine hoặc các đối tác bảo trợ của nước này định nghĩa ra sao về chiến thắng.
Andreas Josa, cố vấn khu vực Trung và Đông Âu tại công ty tư vấn rủi ro Teneo cho biết.
Gói viện trợ mới của Mỹ có thể ngăn chặn thất bại tiềm tàng của Ukraine vào năm 2024.
Thế nhưng rõ ràng có một mối nguy hiểm của việc Ukraine phụ thuộc quá mức vào viện trợ phương Tây.
Thời gian qua đã chứng minh điều này.
Theo vị chuyên gia này, Ukraine và các đối tác dường như thiếu tầm nhìn chung về định nghĩa chiến.
Thắng, cũng như những bước đi và nguồn lực cần thiết để đạt được chiến thắng đó. Kiev vẫn đặt mục tiêu.
Giải phóng tất cả các vùng lãnh thổ rơi vào tay Nga, thế nhưng ít ai thấy rằng điều này là thực tế trong.
Thời gian ngắn hạn và trung hạn. Các cuộc thảo luận về giải pháp thay thế có thể sẽ diễn ra vào cuối năm.
Đặc biệt khi có sự thay đổi về tỷ lệ người dân Ukraine sẵn sàng chấp nhận nhượng bộ lãnh.
Thổ để chấm dứt tình trạng giao tranh ngày càng tăng nhiệt. Ukraine nhiều lần khẳng định sẽ giải.
Phóng toàn bộ các vùng lãnh thổ mà Nga chiếm giữ, trong đó có bán đảo Crimea và bốn khu vực mà Moscow.
Sáp nhập vào năm 2022. Chuyên gia Andriy Tursa cho rằng, giới lãnh đạo Nga khẳng định quyết tâm.
Giành chiến thắng tại Ukraine và khó có khả năng tự nguyện rút quân khỏi miền Nam và miền Đông nước.
Này. Riêng tại khu vực miền Đông, Nga đã nhận được sự hỗ trợ từ phe ly khai trong hơn một thập kỷ qua.
Các nhà phân tích nhận định cần phải có một cuộc đối thoại chân thành và thẳng thắn giữa Ukraine.
Cùng các đối tác để hoạch định về một chiến thắng cụ thể, cùng với những nhượng bộ và giải pháp cần.
Thiết để đạt được hòa bình hoặc lệnh ngừng bắn.
Ông Alexander Musienko, một nhà phân tích quân sự ở Kiev cho rằng.
Kịch bản tốt nhất đối với Ukraine là giành lại toàn bộ lãnh thổ và sau đó gia nhập NATO và EU.
Song điều này không hề dễ dàng và phần lớn phụ thuộc vào các gói viện trợ bổ sung của Mỹ.
Cũng như những vũ khí và trang thiết bị mà nước này cung cấp cho Ukraine, đồng thời là mức độ hỗ.
Trợ mà Kiev sẽ nhận được trong tương lai sau cuộc bầu cử Mỹ dự kiến sẽ diễn ra vào cuối năm nay.
Nếu các lực lượng của Nga bị đẩy lùi trong những tháng tới.
Đặc biệt là ở khu vực phía Nam, thì điều đó có thể dẫn tới các cuộc đàm phán và một lệnh ngừng bắn.
Thế nhưng mọi thứ vẫn phụ thuộc vào việc liệu Ukraine có nhận được những đảm bảo về an ninh và.
Quốc phòng mạnh mẽ hay không. Kịch bản này cùng với sự cân bằng quyền lực ở một mức độ nào đó có.
Thể dẫn tới lệnh ngừng bắn kéo dài. Trong trường hợp ấy, Ukraine sẽ bị giới hạn trong hoạt động.
Giành thêm lãnh thổ, còn Nga sẽ không thể chiếm thêm nhiều khu vực khác. Nhiều chuyên gia cho rằng.
Hy vọng của Ukraine về việc đạt được những đột phá trong tương lai.
Phụ thuộc khá nhiều vào sự cung cấp viện trợ kịp thời của phương Tây. Trong trường hợp ngược lại.
Kiev sẽ đối mặt với rủi ro lớn vì thiếu nhân lực và vũ khí.